Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã quyết định khởi tố bị can.
Tạm giam 4 tháng đối với hai vợ chồng là Nguyễn Minh Tuấn, sinh năm 1989.
Và Nguyễn Thị Lan Anh, sinh năm 1991, đều tạm trú tại quận Đống Đa.
Để điều tra xử lý nghiêm về hành vi giết người.
Nạn nhân của vụ án là cháu bé 3 tuổi, con riêng của Nguyễn Thị Lan Anh.
Tại cơ quan công an, vợ chồng Nguyễn Minh Tuấn và Nguyễn Thị Lan Anh khai nhận.
Từ đầu tháng 3 năm 2020, thường xuyên đánh đập, hành hạ cháu bé.
Đến 8 giờ 30 phút ngày 30 tháng 3, thấy cháu mệt, Lan Anh cho uống sữa.
Nhưng cháu M nôn và ngất. Khi đưa cháu đến bệnh viện Đại học Y cấp cứu.
Nhưng chưa đến được bệnh viện thì cháu M đã tử vong.
Cơ quan điều tra xác định cháu M tử vong do chấn thương sọ não.
Với nhiều thương tích ở vùng đỉnh và thái dương sưng nề, tụ máu.
Chảy máu não, gãy răng và đùi tụ máu.